Trong một phát biểu đưa ra ngày hôm qua, Thủ tướng Georgia cho biết là nước này đã chính thức nộp đơn xin gia nhập Liên minh châu Âu EU.
Sau khi Nghị viện châu Âu bày tỏ sự ủng hộ đối với một động thái tương tự của Ukraine, đất nước đang bị chiến tranh tàn phá.
Cũng trong ngày 3 tháng 3, Tổng thống Moldova bà Maya Sandu đã ký đơn nước này chính thức xin gia nhập EU.
Và lá đơn sẽ được gửi tới Brussels trong những ngày tới.
Bà Sandu khẳng định Moldova mong muốn được sống trong hòa bình, dân chủ và tự do.
EU là một liên minh chính trị và kinh tế, hiện bao gồm 27 quốc gia thành viên.
EU được thành lập theo hiệp ước Maastricht vào ngày 1 tháng 1 năm 1993 trên cơ sở Cộng đồng châu Âu EC.
EU đã phát triển thị trường chung trên cơ sở hệ thống luật pháp tiêu chuẩn áp dụng cho tất cả các nước thành viên.
Nhằm bảo đảm sự tự do đi lại và lưu thông hàng hóa, dịch vụ và vốn.
EU cũng duy trì các chính sách chung về thương mại, nông nghiệp, ngư nghiệp và phát triển địa phương.
Tổng dân số của EU vào khoảng hơn 4.